Theo Bộ Y tế, tính từ 18 giờ 30 phút ngày 20 tháng 7 đến 6 giờ sáng ngày hôm nay 21 tháng 7.
Việt Nam có thêm 2.787 ca mắc mới. Cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh là 1.739 ca, Bình Dương là 657 ca.
Đồng Nai 85, Cần Thơ 16, Vĩnh Long 39, Bến Tre 35, Khánh Hòa 38, Phú Yên 5, Tiền Giang 65.
Bà Rịa Vũng Tàu 18, Kiên Giang 12, Bình Phước 12, Đắk Lắk 13, Hậu Giang 9, Long An 8, Hà Giang 6.
Đắk Nông, Hà Nội 4, Quảng Ngãi 3, Bình Định 2, Nghệ An, Lâm Đồng cũng 2.
Tính đến sáng nay, Việt Nam có tổng cộng 65.607 ca mắc, trong đó có 63.510 ca ghi nhận trong nước.
và 2.097 ca nhập cảnh. Số ca mắc mới ghi nhận trong nước trong đợt dịch thứ tư kể từ ngày 27 tháng 4.
Đến nay là 61.940 ca, trong đó có 8.669.
Bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Về tiêm chủng, Việt Nam đã có 4.336.833 người được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Trong đó tiêm mũi 1 là 4.019.161 người, tiêm mũi 2 là 317.672 người.